Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, hòa chung không khí chào đón năm mới tại nhiều địa phương trên cả nước.
Thì đêm qua tại Ecopark, người dân đã được mãn nhãn với màn countdown chào đón năm mới 2023.
Sự kiện đã quy tụ các ngôi sao hàng đầu đến từ nhiều nền văn hóa.
Tạo nên một bữa tiệc âm nhạc đa màu sắc.
Thu hút sự tham dự của hơn 20.000 cư dân khu đô thị Eco Park cũng như khách tham quan.
Năm nay là năm thứ năm, chủ đầu tư Eco Park tổ chức bắn pháo hoa để cư dân được mãn nhãn.
Đón năm mới ngay tại nơi mình đang sống.
Sự kiện được cư dân Ecopark đánh giá hoàn hảo và ấn tượng.
Với thiết kế sân khấu hoành tráng và màn đếm ngược chào năm mới đầy cảm xúc.
Chúng tôi yêu Eco Park, chúng Tôi yêu Việt Nam.
Bên cạnh hoạt động cao đao chào đón Tết Dương lịch 2000.
Eco Park cũng trang trí các tuyến đường hoa, tổ chức các hoạt động chợ quê ngày Tết.
Để đón chào Tết cổ truyền Quý Mão 2024.
Vào sáng sớm nay ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Những vị khách đầu tiên sông đất các địa điểm du lịch tại Việt Nam.
Đã được chào đón nồng nhiệt, hứa hẹn một năm mới khởi sắc cho ngành du lịch.
Những vị khách quốc tế đến xông đất thành phố Hồ Chí Minh ngày đầu năm mới 2000.
Trên chuyến bay quốc tế mang số hiệu VN30 bay từ Frankfurt, Đức, hạ cánh lúc 7 giờ 25 phút.
Bất ngờ và cảm kích trước sự đón tiếp nồng hậu của Thành phố Hồ Chí Minh.
Các vị khách chia sẻ đây sẽ là chuyến đi đáng nhớ của họ trong năm mới 2024.
Tại lễ đón, ngoài những phần quà ý nghĩa của ngành du lịch.
Ban tổ chức còn vận động hãng hàng không trao tặng thêm vé khứ hồi.
Các chặng nội địa hạng thương gia cho 6 vị khách may mắn.
Tại Đà Nẵng, 165 hành khách từ Hà Nội đáp chuyến bay VN 165.
Và hơn 170 hành khách từ Hàn Quốc đáp chuyến bay VJ 8.
Đã được Sở Du lịch tổ chức lễ chào đón, tặng hoa, quà và trao 3 vé máy bay hạng thương gia.
Hành trình nội địa quốc tế cho 6 hành khách may mắn.
Những năm qua, du lịch qua đường hàng không vẫn là nguồn khách chính của du lịch Đà Nẵng.
Trong dịp Tết Dương lịch năm nay, Đà Nẵng dự kiến đón khoảng 395 chuyến.
với hơn năm mươi tám lượt khách đến đà nẵng
Lượt khách đến tham quan và nghỉ dưỡng.
Đây là tín hiệu tốt cho sự phục hồi và tăng trưởng của ngành du lịch của thành phố Đà Nẵng.
Sáng nay tại ga Lào Cai, đúng 5 giờ 45 phút, chuyến tàu SP3 chở 400 hành khách.
Trong đó có hơn 250 khách du lịch quốc tế đã cất tiếng còi vào ga.
Đại diện ngành du lịch tỉnh Lào Cai cùng các đơn vị đã phối hợp tổ chức.
Nghi lễ đón những vị khách du lịch đầu tiên trong năm mới.
Một cách trang trọng, thể hiện tinh thần hiếu khách.
Năm 2023, ngành du lịch Lào Cai đặt mục.
Tiêu đón 6 triệu lượt khách, trong đó trên 350.000 du khách quốc tế.
Doanh thu từ du lịch đạt trên 20.000 tỷ đồng. Thưa quý vị.
Sau hơn 5 năm thành lập, tháng 1 năm 2023, VNVC chính thức chạm đến cột mốc 100 trung tâm.
Với hơn 100 kho vaccine đạt chuẩn quốc tế trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Ngày 24 tháng 2 năm 2021, lô vaccine ngừa COVID-19 theo hợp đồng VNVC.
Đặt mua 30 triệu liều của AstraZeneca về đến Việt Nam.
Với lô vaccine này thì Việt Nam đã có được những liều vaccine ngừa COVID-19 đầu tiên.
Đồng thời trở thành một trong những nước đầu tiên trong khu vực châu Á.
Tiếp cận với loại vaccine phòng covid mười chín uy tín hàng đầu thế giới.
Hiện nay, hệ thống trung tâm tiêm chủng vaccine VNVC là đơn vị tiên phong tại Việt Nam.
Sở hữu dây chuyền bảo quản lạnh hiện đại với hệ thống kho lạnh.
Xe lạnh vận chuyển vaccine và hệ thống tủ bảo quản vaccine chuyên dụng.
Toàn bộ hệ thống kho lạnh của VNVC được.
Trang bị đầy đủ các thiết bị theo dõi nhiệt tự động hiện đại.
Hệ thống cảnh báo nguy cơ khi nhiệt độ vượt ngưỡng.
Bên cạnh những đóng góp to lớn trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Hệ thống VNVC tiếp tục đầu tư, phát triển mạnh mẽ mạng lưới trung tâm tiêm chủng.
Đến nhiều tỉnh thành trên cả nước, đặc biệt là những vùng sâu vùng xa, vùng lõm.
Về tiêm chủng vaccine, giúp hàng triệu trẻ em và người lớn các nơi được tiêm chủng đầy đủ.
Góp phần bảo vệ sức khỏe cho cộng đồng.
Trên cơ sở đề nghị của Bộ Tài chính về việc triển khai nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về điều chỉnh thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu, mỡ nhờn để bảo đảm tính đồng bộ.
Khi triển khai nghị quyết số 30, Bộ Công Thương thực hiện việc điều chỉnh giá bán mặt hàng xăng dầu.
Tương ứng với mức điều chỉnh thuế bắt đầu từ giờ ngày hôm nay, ngày một tháng một.
Sau điều chỉnh giá xăng RON 953 loại phổ biến trên thị trường là 21.800 đồng một lít.
Tức là tăng 1.100 đồng, xăng E5 RON 92 là 21.000 đồng một lít.
Các mặt hàng dầu cũng tăng giá như dầu diesel tăng 550 đồng lên 21.150 đồng một lít.
Dầu hỏa là 22.160 đồng, còn dầu ma rút tăng 700 đồng, có giá mới 13.630 đồng một kg.
Công an thị xã An Khê tỉnh.
Gia Lai vừa tiến hành tạm giữ hình sự 5 đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, hoạt động trên địa bàn.
Và số tiền mà các đối tượng này cho 184 người vay lên tới hơn 5 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 1 tỷ đồng.
Năm đối tượng bị tạm giữ hình sự gồm Trần Văn Phước, Lê Công Trường, Bùi Quốc Tuấn, Đỗ Văn Vĩ, Đỗ Văn Mỹ, Nguyễn Văn Dũng.
Và thủ đoạn mà các đối tượng này cho vay là tiền trả góp theo ngày, lãi suất từ 20 đến 30% một tháng.
Khi người vay trả tiền không đúng thời gian thỏa thuận.
Các đối tượng sẽ gọi điện thoại khủng bố tinh thần hoặc dùng hung khí đe dọa bắt người vay trả tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai đang tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án.
Mọi tin nhắn có gắn đường link gửi dưới tên của ngân hàng đều là giả mạo.
Đó là thông tin của nhiều ngân hàng gửi đến khách hàng, cảnh báo về hiện tượng giả mạo tin nhắn lừa đảo khách hàng.
Trong thời gian vừa qua, đặc biệt là có tần suất tương đối dày đặc trong thời gian gần Tết.
Tin nhắn có tên người gửi là tên ngân hàng, nội dung cũng rất dễ gây nhầm lẫn, lại kèm theo đường link.
Thế nhưng chỉ cần chạm vào, khách hàng có thể bị mất thông tin tài khoản, dẫn đến mất tiền trong tài khoản.
Hiện cả khách hàng, ngân hàng và các nhà mạng đều đang là nạn nhân của những đối tượng lừa đảo sử dụng công nghệ cao.
Phát tán tin nhắn SMS giả mạo như thế này.
Nên các bên phải cùng nhau phối hợp, không thể lơ là để tội phạm lợi dụng.
Ngân hàng khẳng định không bao giờ yêu cầu khách hàng cung.
Cấp thông tin bảo mật dưới bất cứ hình thức nào.
Chính vì vậy, khách hàng cần phải cẩn trọng trước các tin nhắn với nội dung liên quan đến thanh toán.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì tội phạm tiền giả tại các tỉnh thành phố trên cả nước hoạt động hết sức phức tạp.
Với nhiều thủ đoạn tinh vi và để nắm rõ được những phương thức cũng như là trang bị kiến thức về việc phân biệt tiền giả tiền thật.
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Khởi tố tạm giam hai đối tượng lưu hành tiền giả ở Phú Yên.
Lưu hành tiền giả, hai bị cáo lãnh 18 năm tù tại Đồng Tháp.
Công an thành phố Đà Nẵng triệt phá đường dây làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả số lượng lớn.
Không ít những vụ án nghiêm trọng liên quan đến việc lưu hành tiền giả bị phát hiện và xử lý bởi cơ quan chức năng thời gian qua.
Có thể thấy các đối tượng xấu đang lợi dụng thời điểm cuối năm, nhu cầu tiền mặt của người dân tăng cao.
Để buôn bán và tiêu thụ tiền giả với hình thức và thủ đoạn tinh vi. Phương thức của phạm tội của đối tượng hết sức tinh vi, xảo quyệt và manh động và liên quan đến nhiều tỉnh thành. Thì lực lượng an ninh điều tra sẽ tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình để phát hiện và xử lý.
Chị Trần Thị Thùy Linh sinh sống và làm việc tại Hà Nội, chia sẻ từng là nạn nhân của tội phạm tiền giả.
Khi chị thực hiện giao dịch đổi tiền lẻ với đối tượng trên mạng. Họ trà trộn vào trong những cái sấp tiền lẻ mới có lẫn những đồng tiền giả. Nhưng mà vì là ngày Tết ngày nhất cũng bận rộn và nhiều công việc ấy, số lượng cũng là không nhiều.
Có thể thấy những người buôn bán nhỏ, người già dễ là nạn nhân của tội phạm tiền giả.
Trước khi mua hàng, đối tượng thường gây ra các hành vi khiến người bán hàng mất tập trung để mua hàng với giá trị lớn bằng tiền giả.
Đặc biệt, các đối tượng sử dụng tiền giả thường giao dịch vào buổi tối và không mang theo nhiều.
Những ngày này, có khoảng 7.200 tấn lương thực thực phẩm về thành phố qua ba chợ đầu mối chính. Hiện nay thì cái lượng hàng đảm bảo cho cái.